Ngày 17 tháng 2, lực lượng chức năng cùng người dân xã Tam Hải đã phát hiện thi thể của bé gái 5 tuổi.
Bị cha ném xuống sông Trường Giang, thi thể của bé gái được phát hiện gần vị trí gặp nạn.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 16 tháng 2, Trần Văn Viên, chú xã Tam Hải đã xảy ra mâu thuẫn với vợ.
Sau đó Viên đã cõng con gái 5 tuổi của mình ném xuống sông Trường Giang.
Toàn bộ vụ việc được camera an ninh ghi lại, hiện Viên đang bị tạm giữ để điều tra.
Thi thể nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.